Mùa giải năm 2020 đánh dấu bước phát triển của VPF và giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia.
Theo đó, giải bóng đá cúp quốc gia 2020 tiếp tục có sự đồng hành của nhà tài trợ chính Bamboo Airways.
Bamboo Airways cũng công bố hợp tác cùng VPF trong vai trò nhà tài trợ vận chuyển chính thức.
tại các giải bóng đá chuyên nghiệp quốc gia hai nghìn hai mươi
Đây là một động lực quan trọng trong mục tiêu hướng tới chất lượng trong công tác tổ chức các giải đấu.
Của công ty cổ phần bóng đá chuyên nghiệp Việt Nam VPF.
Giải cúp quốc gia Bamboo Airways 2020 dự kiến khởi tranh vòng loại vào ngày 23 tháng 2.
Hoặc ngày 3 tháng 4 năm 2020 với sự tham dự của 26 đội bóng chuyên nghiệp.
Các đội sẽ thi đấu theo thể thức loại trực tiếp tiến đến trận đấu cuối cùng.